Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh của trưởng ban thường trực Quốc hội Nguyễn Văn Tố, hôm nay tại Hà Nội.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh phối hợp với Văn phòng Quốc hội và Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia Nguyễn Văn Tố với cách mạng Việt Nam.
Hội thảo là hoạt động thiết thực nhằm tưởng nhớ, tri ân những công hiến to lớn của nhà trí sĩ yêu nước.
Nhà văn hóa Nguyễn Văn Tố đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Cũng như bổ sung thêm tư liệu về cuộc đời, sự nghiệp của ông.
Hội thảo đã nhận được 41 tham luận của các đồng chí lãnh đạo, hoạt động thực tiễn.
Các nhà khoa học đến từ nhiều cơ quan khác nhau. Các tham luận khoa học tập trung làm sáng tỏ.
Và những đóng góp của cụ Nguyễn Văn Tố đối với công cuộc mở mang văn hóa và kiến thiết nước nhà.
Cụ Nguyễn Văn Tố là vị Chủ tịch Quốc hội đầu tiên của Việt Nam.
Ông cũng từng là hội trưởng Hội truyền bá quốc ngữ trước năm 1945 và là Bộ trưởng Bộ Cứu tế Xã hội.
Trong chính phủ cách mạng lâm thời sau cách mạng tháng 8, là tiền thân của.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội ngày nay. Trong thời gian cụ Nguyễn Văn Tố là trưởng ban.
Của Quốc hội khóa I đã để lại dấu ấn lớn trong lòng dân tộc và nhân dân cả nước.
Với những quyết sách lớn vì dân, vì nước, cuộc đời và sự nghiệp của cụ là tấm gương.
Cho các thế hệ học tập và noi theo, trong đó đặc biệt là Đảng bộ và nhân dân thủ đô.